thì mình muốn có một chỗ trường học mình tự bắn cho anh em luôn nó hay hơn
Những vụ việc trên cũng là bài học nhắc nhở các công ty kinh doanh dịch vụ chuyển phát nhanh.
Cần có những biện pháp kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả hơn, hạn chế đến mức thấp nhất.
Việc nhân viên sai phạm, tránh ảnh hưởng đến uy tín của người làm kinh doanh.
Sau khi được công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai và gia đình vận động đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Đối tượng truy nã Nguyễn Phong Linh, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã tới công an huyện Xuân Lộc đầu thú về hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khuya ngày 10 tháng 4 năm ngoái.
Tại ấp 6 xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, Nguyễn Phong Linh đã có hành vi sử dụng một đoạn dây điện.
Đánh anh Nguyễn Đình Trai Trung, trú tại huyện Xuân Lộc, gây thương tích 6%.
Linh còn cầm đá ném trúng xe ô tô của anh Trung gây hư hỏng, sau đó đối tượng bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Phong Linh.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý.
Vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Bế Thị Xuyên, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại 129 tổ 4 khối 10.
Thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, có sẹo chấm cách 1,2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
và đối tượng triệu văn lương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Van, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lưu Văn Tiền, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu Lò Rèn.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lăng Văn Hạnh, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Tòng, xã Bảo Lâm, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.